Mùa hè năm nay, thời tiết tại Hà Nội diễn biến phức tạp, liên tục có mưa nhiều trong thời gian gần đây.
Cùng với chu kỳ khoảng 4 năm lại xuất hiện đợt dịch cao điểm về sốt xuất huyết.
Thì nguy cơ bùng phát dịch bệnh này có khả năng gia tăng tại thủ đô thời gian tới.
Mỗi ngày tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận và điều trị cho 4 đến 5 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó, nhiều bệnh nhân nhập viện muộn có biến chứng nguy hiểm.
Với một cái dịch bệnh mà số lượng đông có thể bị nhiễm trong cùng một thời gian.
Vì thế mà cái tỷ lệ mà cái số người có thể tiến triển thành nặng cũng không ít.
Nên là chúng ta không nên chủ quan với bất kể một đối tượng nào.
Vì chẳng biết mình sốt xuất huyết, chỉ nghĩ cảm sốt thông thường.
Nên bệnh nhân này loay hoay điều trị tại nhà.
Chỉ khi tiểu cầu giảm, các dấu hiệu trở nặng mới nhập viện điều trị.
Đau đầu, buồn nôn với đau hết ở cái vùng bụng.
Chị đi mua thuốc bình thường.
Xong nó sốt đến 3-4 ngày thì mới đi vào viện.
Người ta chỉ nghĩ là người ta bị nhiễm virus thôi.
Đến những cái ngày mà ngày nặng của bệnh thấy nôn nhiều, không ăn uống được.
Bắt đầu mới thấy chảy máu chân răng, chảy máu mũi.
Mình mới đi khám thì lúc đấy lại rơi vào giai đoạn nặng của bệnh rồi.
Theo các bác sĩ, diễn tiến của sốt xuất huyết rất nhanh.
Do đó, khi thấy có biểu hiện sốt, đau nhức hốc mắt.
Đau cơ xương khớp cần đến cơ sở y tế để được chẩn đoán sớm.
Sốt, mỏi người, mọi người vẫn nghĩ là Covid và có thể là tự làm xét nghiệm tại nhà.
Không đi khám dẫn đến cái việc chậm trễ trong cái chẩn đoán và điều trị.
Làm cho tình trạng bệnh có thể sẽ nặng lên.
Và cái việc điều trị sẽ khó khăn hơn rất nhiều, thậm chí có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Sốt xuất huyết có 4 chủng nên nếu đã từng mắc sốt xuất huyết.
Thì vẫn có nguy cơ mắc các chủng còn lại.
Do đó, người dân không nên chủ quan, lơ là.
Bởi bệnh chưa.
Có vaccine phòng ngừa, biện pháp tốt nhất là diệt muỗi loang quăng bọ gậy, tránh muỗi đốt.